Quen nhau qua mạng xã hội Facebook, sau đó rụ rỗ một em học sinh lớp 7 vào nhà nghỉ để giao cấu.
Đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa triệu tập để điều tra về hành vi hiếp dâm trẻ em.
Năm tháng 4, bà Trần Thị Hằng trú tại thành phố Nha Trang đến cơ quan công an tố cáo việc con gái bà hiện đang là học sinh lớp 7 bị Nguyễn Văn Nghĩa dụ dỗ giao cấu.
Vào khoảng 15 h ngày 4 tháng 4, sau khi chở cháu Hoa đi ăn lẩu, Nghĩa đã rụ rỗ cháu vào nhà nghỉ để giao cấu.
Qua điều tra, cả hai quen nhau qua mạng xã hội Facebook từ tháng 4 năm 2017 và đã quan hệ với nhau một lần vào tháng 9 năm 2017 cũng tại nhà nghỉ trên.
Tại cơ quan công an bước đầu Nghĩa đã thừa nhận hành vi của mình.